Nhưng những đứa trẻ sinh ra từ cuộc hôn nhân cận huyết thì phải mang trong mình bệnh tật suốt đời.
Lầu Kim Đồng ở xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Sinh ra đã bị bạch tạng. Mọi sinh hoạt đều trở nên khó khăn với đôi mắt không thể nhìn rõ.
Đồng là hệ quả của cuộc hôn nhân cận huyết thống giữa anh Lầu Chờ Dế và chị Vàng Thị Nánh.
Theo quan hệ con anh trai lấy con em gái.
Hai anh chị có với nhau 5 người con, thì có tới hai đứa mắc căn bệnh do đột biến di truyền không có thuốc chữa.
Cả hai người con của anh Dế và chị Nánh đều đã phải bỏ học giữa chừng do bị thoái hóa võng mạc, không nhìn được chữ viết trên bảng.
Lúc mình già đi rồi thì có thể là con cái sẽ khổ, không có ai chăn nuôi, không có ai cho ăn cho mặc.
Nếu mà như con trai thì còn đỡ đỡ, nếu mà con gái ấy thì nếu mà không kiếm được chồng là khó đấy.
Từ lúc mình đã hiểu, mình đã biết về đây thì con cái không cho lấy như thế nữa.
Mặc dù anh chị đã đem con đến khám tại các cơ sở y tế, nhưng đều không chữa được.
Tương lai giờ đây trở nên tăm tối hơn, giống như đôi mắt mờ đục của Đồng, của Mái vào mỗi buổi chiều tà.
Cậu bé Thảo A Phúc này lại là một trường hợp bệnh không biểu hiện ra bên ngoài.
Nhút nhát, sợ người, mặt luôn cúi gằm xuống đất là những biểu hiện dễ nhận thấy khi gặp cậu bé này.
Gia đình có 8 người. Bố mẹ em cũng kết hôn trong cùng dòng họ và sinh ra.

Điện Biên là một trong những tỉnh đứng đầu về tình trạng hôn nhân cận huyết thống.
Trong năm 2017, toàn tỉnh có 94 cặp hôn nhân cận huyết.
Trong đó, phần lớn tập trung vào bộ phận dân cư, đồng bào dân tộc thiểu số.
Sinh sống ở những vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Thuộc các huyện Điện Biên Đông, Mường Nhé, Nậm Pồ, Mường Chà, Tuần Giáo.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn là do nhận thức của người dân ở đây còn hạn chế.
Trước đây thì ông cha muốn là càng gần thì càng tốt.
Nó sẽ dễ hơn về cái quản lý rồi là dễ hơn về cái dạy bảo rồi giáo dục con cháu.
Nhưng mà một cái phần nữa là họ không nhận thức được cái vấn đề mà nếu là như thế thì cái cận huyết thống.
Sau này sẽ ảnh hưởng đến các cháu.
Hôn nhân cận huyết thống là hôn nhân giữa những người có cùng dòng máu trực hệ.
Có họ hàng gần.
Khi vợ chồng kết hôn cận huyết thống, tạo cho những gen lặn bệnh lý ở chồng và vợ kết hợp với nhau.
Sinh ra con dị dạng hoặc bệnh di truyền.
Hậu quả nặng nề của hôn nhân cận huyết thống ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng dân số.
Làm suy giảm giống nòi và chất lượng nguồn nhân lực.
Các cái vùng nào mà có cái hôn nhân cận huyết thống thì đều có những cái hệ lụy rất nặng nề.
Một là các cái bệnh liên quan đến cấu trúc gen, liên quan đến yếu tố di truyền.
Thì nó còn có cả những cái bệnh liên quan đến các dị tật, dị tật bẩm sinh.
Trong đấy hay gặp như là dị tật tim, dị tật về sứt môi hở ếch hay là thai cóc rồi thai vô sọ.
Đây là một trong những cái dị tật mà để lại rất nhiều cái ảnh.
Hưởng, tôi còn phải dùng cái từ là gánh nặng, không phải chỉ cho gia đình và cho toàn xã hội.
Nhận thức được những hệ lụy không nhỏ của tình trạng hôn nhân cận huyết đến từng gia đình đồng bào dân tộc thiểu số.
Tỉnh Điện Biên đang nỗ lực từng ngày để đẩy lùi tình trạng này.
Với đề án giảm thiểu tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống trong vùng dân tộc thiểu số giai đoạn.
Tỉnh Điện Biên đã tổ chức nhiều biện pháp tuyên truyền, nói chuyện, tổ chức tư vấn.
Tuyên truyền bằng tờ rơi trong các phiên chợ, bằng hình ảnh thông qua băng đĩa hình để đồng bào dễ hiểu, dễ nhớ.
Nếu mà để riêng cho một mình ngành y tế chúng tôi làm không thể làm nổi.
Vì đây là vấn đề mà mang tính xã hội hóa và đòi hỏi sự vào cuộc của rất nhiều các ban ngành đoàn thể.
Đặc biệt là các ban ngành đoàn thể ở các cái cấp ở xã, rồi phường và thôn bản.
Nếu mà.
Có sự vào cuộc đặc biệt là của các già làng trưởng bản, của các trưởng dòng họ, của các những người có uy tín.
Thì tôi nghĩ là cái vấn đề này sẽ hiệu quả hơn rất nhiều.
Tình trạng hôn nhân cận huyết đang giảm dần.
Một phần là nhờ những bài học chân thực nhất từ xung quanh.
Là sự hối hận muộn màng của những bậc cha mẹ.
Là căn bệnh chẳng thể chữa lành của những người con.

Cuộc sống của những đứa trẻ này sẽ đi về đâu khi những hủ tục đang đè nặng lên tương lai của chúng?